Chiều tối ngày 5 tháng 2, tại khu vực biển Đức Chánh thuộc thôn 4 xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ đuối nước làm hai học sinh tử vong và mất tích.
Hai nam học sinh đều 14 tuổi đang học lớp 8, một em ở xã Đức Chánh, một em ở xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức.
Rủ nhau tắm biển thì bị đuối nước. Người dân địa phương đã vớt được thi thể một em.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Quảng Ngãi đã huy động gần 20 cán bộ chiến sĩ.
Cùng phương tiện phối hợp với lực lượng tại chỗ tìm kiếm nạn nhân còn lại đang bị mất tích.